Chiều 30 Tết năm Bính Thân, một vụ án mạng xảy ra tại huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Đó là một vụ án ám ảnh của những người dân thôn Kim Hạ.
Hung thủ là kẻ thù dai, nhớ lâu, ngay cả với người hàng xóm thường ngày ra vào chạm mặt nhau.
Đó là khoảng thời gian mà những người chiến sĩ tham gia vụ án mạng không thể nào quên.
Bởi đối với họ, đó là một kỳ án. Vào đêm 27 tháng 1 năm 2017, trong khi mọi người trong thôn Kim Hạ, huyện Sóc Sơn.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Làm bằng những vật liệu tranh tre nứa lá dễ cháy, nên chỉ trong phút chốc, toàn bộ khu vực này đã bị lửa thiêu rụi.
Lẫn trong khói bụi mù mịt bốc mùi khét lẹt, người dân thôn Kim Hạ phát hiện một xác người đàn ông bị chết cháy.
Và người này được xác định chính là ông Trần Văn Trường.
Thông tin vụ việc được người dân thôn Kim Hạ báo ngay cho công an huyện Sóc Sơn và phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội.
Ngay trong đêm, nhiều tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự.
Kỹ thuật hình sự và công an huyện Sóc Sơn phối hợp với đồn công an Phù Lỗ và công an xã Kim Lũ tới hiện trường để điều tra.
Thu thập dấu vết liên quan đến vụ việc.
Qua khám nghiệm hiện trường, cơ quan công an phát hiện trên thi thể của nạn nhân có nhiều vết thương do bị vật tày và vật sắc nhọn tác động bằng ngoại lực.
Từ những chứng cứ đó, cơ quan công an nhận định đây là vụ án mạng và sau khi gây án, hung thủ đã hỏa táng phi tang.
Đối tượng gây án có tính chất manh động, sử dụng hung khí tấn công nhiều lần vào vùng nguy hiểm gây tử vong cho nạn nhân.
Thời gian xảy ra vụ án vào ban đêm, tại khu vực cánh đồng đang canh tác hoa màu.
Chăn nuôi gia cầm, thiếu ánh sáng và không có người qua lại đã gây khó khăn cho quá trình điều tra thu thập tài liệu chứng cứ của lực lượng công an.
Thượng tá Nguyễn Văn Hiếu, Phó trưởng công an huyện Sóc Sơn cho biết.
Chúng tôi đã cử trinh sát ra soát từ nhiều hướng để tìm hiểu.
Những mâu thuẫn trong các mối quan hệ của nạn nhân với bạn bè, người quen.
Tuy nhiên, không phát hiện được manh mối gì liên quan đến vụ án.
Không nản trí, các cán bộ điều tra đã lần tìm tất cả những dữ liệu có liên quan đến vụ án.
Bên cạnh đó, thu thập những hình ảnh từ camera của các hộ xung quanh khu vực lán trại của gia đình ông Trường.
Ghi lại và phát hiện Trần Văn Tỉnh xuất hiện trong một đoạn clip tư liệu lưu trữ trong ổ cứng của camera nhà người hàng xóm của ông Trường.
Khoảng thời gian Tỉnh xuất hiện trong clip trùng với thời gian xảy ra vụ án và vụ cháy lán trại chăn nuôi của gia đình ông Trường.
Đại tá Lê Ngọc Ly, khi đó là trưởng công an huyện Sóc Sơn cho biết.
Giải mã vụ án bí ẩn này, lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Sóc Sơn phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an thành phố Hà Nội.
Đã mất trọn 3 ngày Tết để điều tra, tìm ra kẻ sát nhân đã sát hại người hàng xóm rồi hỏa táng, phi tang.
Khi ông Trần Văn Trường đã yên nghỉ.
Và kẻ sát nhân sẽ phải chịu hình phạt của pháp luật.
Một câu hỏi đặt ra với cơ quan điều tra, nguyên nhân và động cơ nào khiến hung thủ ra tay đối với ông Trường một cách tàn ác đến như vậy?
Thượng tá Nguyễn Văn Hiểu, Phó trưởng Công an huyện Sóc Sơn cho biết, sau 72 giờ điều tra, tối ngày 30 tháng 1, tức mùng 3 Tết.
Công an huyện Sóc Sơn phối hợp với phòng cảnh sát hình sự và phòng kỹ thuật hình sự công an thành phố Hà Nội.
Cùng các đơn vị liên quan đã xác định được nghi can vụ án mạng ở.
Thôn Kim Hạ, xã Kim Lũ, huyện Sóc Sơn là Trần Văn Tỉnh và thực hiện lệnh bắt khẩn cấp, tạm giữ hình sự để đấu tranh.
Ngay sau đó, Trần Văn Tỉnh được công an huyện Sóc Sơn bàn giao cho phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý.
Trong quá trình làm rõ hành vi phạm tội của Trần Văn Tỉnh, lực lượng điều tra trọng án phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội đã thu được chiếc cuốc có cán bằng ống tre và 3 viên gạch đỏ.
Phương tiện mà kẻ sát nhân dùng để trả thù ông Trường. Cùng với đó, cơ quan điều tra cũng đã khám xét khẩn cấp nơi ở của hung thủ, phát hiện và thu được hai chiếc điện thoại di động.
Một chiếc của nạn nhân đã bị Tỉnh lấy đi sau khi gây án và một chiếc đối tượng này đã lấy trộm của một người dân ở thôn Kim Hạ.
Cũng trong quá trình thẩm vấn, Tỉnh khá bình tĩnh, khai rõ về cách thức gây án. Tỉnh khai, tối ngày 27 tháng 1 năm 2017, tức 30 Tết.
Tỉnh đạp xe tới nhà người quen ăn cơm tất niên.
Khi trở về, Tỉnh thấy khu lán trại giữa đồng của ông Trần Văn Trường, sinh năm 1964 vẫn còn chiếu sáng nên bỏ xe đi bộ vào.
Thấy ông Trường nằm ngủ trong màn, Tỉnh nảy sinh ý định sát hại để giải quyết mâu thuẫn giữa hai người. Nghĩ là làm, Tỉnh lấy cuốc.
Tấn công bốn nhát chí mạng vào vùng đầu, mặt của nạn nhân, rồi mang cuốc vứt xuống ao của ông Vũ Công Huấn ở bên cạnh.
Sau đó, Tình quay lại khu lán trại, dùng gỗ.
Gạch ném, lấy gậy chọc vào người ông Trường để xem có phản ứng hay không.
Khi xác định nạn nhân đã tử vong, Tỉnh muốn hỏa táng phi tang nhưng do bật lửa hết ga nên phải dừng lại.
Tỉnh thản nhiên đi lấy tiền công xây dựng trước khi về nhà tìm bật lửa.
Trở lại hiện trường, Trần Văn Tỉnh châm lửa vào chăn màn, lán trại rồi lấy đi một chiếc điện thoại của ông Trường và đi bộ về nhà.
Khi người dân trong thôn phát hiện đám cháy, hô hoán nhau đi dập lửa.
Tỉnh cũng ra hiện trường để.

Trước khi về nhà, Tỉnh vứt chiếc điện thoại của ông Trường xuống ao.
Tại thôn Kim Hạ, xã Kim Lũ, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Những người dân thôn Kim Hạ vẫn chưa nguôi cơn giận dữ bởi hành vi sát hại người man rợ và tàn bạo của Trần Văn Tỉnh.
Lời khai của Trần Văn Tỉnh tại cơ quan điều tra khá rành rọt và tỉ mỉ.
Chứng tỏ đối tượng là kẻ thù dai nhớ lâu, ngay cả với người hàng xóm thường ngày ra vào chạm mặt nhau.
Nhiều lần phải trả lời câu hỏi của cán bộ điều tra về lý do sát hại ông Trường.
Và suy nghĩ như thế nào mà lại hỏa táng phi tang?
Trần Văn Tỉnh trả lời như cái máy, như đã lập trình sẵn trong đầu rằng.
Oán thù này nảy sinh từ năm 1996 khi ông Trường đào ao thả cá.
Tỉnh đã vứt một số cành cây khô xuống ao nhà người hàng xóm.
Nghĩ rằng Tỉnh phá phách mình làm ăn, ông Trường cùng một số người bạn cùng thôn đã đánh Tỉnh để dằn mặt.
Gần Tết năm 2000.
Tỉnh nghe được thông tin của những người trong thôn kháo nhau rằng.
Ông Trường là người chặt 30 cây bưởi của người nhà tỉnh nên gã nung nấu ý định trả thù bằng được.
Ngày 31 tháng 1 năm 2017, công an bắt giữ Trần Văn Tỉnh.
Đồng thời tát cạn hai ao nước để lấy lại chiếc điện thoại của nạn nhân và chiếc cuốc hung khí.
Kết quả giám định thể hiện, ông Trường sau khi tử vong đã bị thiêu đốt.
Nhiều phần cơ thể đã biến thành than. Tài sản bị thiệt hại trong đám cháy.
Ước tính hơn 2 triệu đồng.
Tại tòa ngày 26 tháng 9 năm 2018, gia đình nạn nhân cho rằng cơ quan điều tra đã bỏ lọt tội phạm trong vụ án.
Vợ ông Trường khẳng định khi bà từ lán trại về nhà, chồng mình nằm giường trong.
Nhưng khi vụ việc xảy ra, ông nằm giường bên ngoài.
Người nhà nạn nhân cho biết thêm, công an từng khám và thu giữ một chiếc áo dính máu từ nhà ông Vũ Công Huấn.
Nhưng chiếc áo đã bị loại khỏi hồ sơ vụ án.
Anh trai của bị cáo cũng xác nhận tại tòa có chiếc áo này.
Và nói có người nhìn thấy hai xe máy đi vào khu vực nhà ông Trường trước khi nạn nhân tử vong.
Anh này đề nghị tòa làm rõ nghi ngờ có người tham gia sát hại ông Trường, không phải chỉ em trai mình.
Người nhà ông Trường cho rằng ông Trường đã tử vong trước khi bị cáo Tỉnh vào trong lán trại.
Vì khi vào, bị cáo đã gọi nhưng nạn nhân không trả lời dù chỉ cách nhau 1 mét.
Bị cáo Tỉnh thừa nhận.
Việc khi vào lán có gọi ông Tỉnh, nhưng khẳng định chỉ hành động một mình, không có đồng phạm.
Bị cáo Tỉnh cũng cho rằng bị cáo không dùng cuốc tấn công bị hại mà chỉ gõ nhẹ hai cái rồi vứt cuốc đi.
Sau đó mới dùng bật lửa, bao tải, ni lông, hỏa táng đốt lán trại của gia đình bị hại.
Sau khi nghị án, hội đồng xét xử xác định có đủ căn cứ kết luận Tỉnh đã phạm ba tội danh.
Về các tội giết người, cướp tài sản và hủy hoại tài sản và tuyên án trung thân.
Ngoài hình phạt tù, hội đồng xét xử còn buộc bị cáo có trách nhiệm bồi thường về dân sự cho gia đình nạn nhân theo quy định của pháp luật.
Vậy là chỉ vì mâu thuẫn mà hai người đàn ông, hai gia đình là hàng xóm của nhau.
Một người thành bị cáo và một người thì ra đi mãi mãi trong vụ án giết người vào chiều 30 Tết tại thôn Kim Hạ, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Những người đàn ông trụ cột trong gia đình, người thì mất, kẻ vào tù, để lại gánh nặng cho các bà vợ.
Từ nay về sau, cuộc sống của hai gia đình sẽ vẫn tiếp diễn.
Họ vẫn là hàng xóm, nhưng ít nhiều sẽ không dễ dàng như trước.
Đây chính là bài học đắt giá cho tất cả mọi người trong các mối quan hệ xã hội, bởi cuộc sống cần lắm sự nhẫn nhịn và sẻ chia.
Làng quê đổi mới, kinh tế phát triển là niềm vui, nhưng đạo lý tình người ngày càng xuống cấp là một nỗi đau nhức nhối.
Vật chất, tiền bạc có thể làm ra, nhưng khi tình người đã mất thì dường như chẳng bao giờ.